Đúng 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2020, trong không khí giao thừa đón chào năm mới.
Công ty cổ phần Cảng Hải Phòng tổ chức đón mã hàng đầu năm tại chi nhánh Cảng Tân Vũ.
Đã tạo khí thế thi đua sôi nổi ngay từ những thời khắc đầu tiên của năm mới 2020.
Những mã hàng đầu tiên được bốc xếp từ tàu container mang tên Pearl River Bridge của hãng tàu One.
Tàu dài gần 172 m, rộng 27,6 m, trọng tải gần 22.000 tấn.
Theo lịch trình, tàu Pearl River Bridge cập cảng Tân Vũ để xếp dỡ xuống cảng 692 container.
Và tiếp tục nhận 674 container hàng hóa để xuất đi.
Năm 2019, đội ngũ cán bộ công nhân lao động cảng Hải Phòng đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc chỉ tiêu sản xuất kinh doanh.
Sản lượng hàng hóa qua cảng đạt 26,8 triệu tấn, doanh thu đạt 1.686 tỷ đồng.
Lợi nhuận trước thuế đạt 375 tỷ đồng và giữ vững vị trí cảng biển đứng đầu khu vực miền Bắc Việt Nam.
Bảo đảm việc làm trực tiếp cho 2.500 cán bộ công nhân viên.
Với mức thu nhập bình quân hơn 15 triệu đồng một người một tháng.